Rạng sáng nay ngày 1 tháng 8, sau khi hoàn tất thủ tục pháp lý đối với hơn 380 người tham gia vụ đánh bạc công nghệ cao.
Tại khu đô thị Our City, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, Bộ Công an phối hợp cùng với Công an Hải Phòng.
Đã di chuyển các đối tượng trao trả cho cơ quan chức năng Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Việc dẫn độ được cơ quan chức năng thực hiện từ chiều ngày 31 tháng 7. An ninh bên ngoài khu đô thị Our City.
Được thắt chặt với gần 200 cán bộ chiến sĩ công an. Đến 3 giờ ngày 1 tháng 8, đoàn xe chở các nghi phạm lên thẳng cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Đến quốc lộ 1A làm thủ tục tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn và bàn giao nhóm đối tượng cho cơ quan chức năng Trung Quốc tiếp tục xử lý.
Trước đó, Bộ Công an Việt Nam cho biết, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hải Phòng đã triệt phá thành công nhóm nghi phạm người Trung Quốc.
Hoạt động phạm tội sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc với số tiền lên tới 10.000 tỷ đồng.